Thưa quý vị khán giả, cuộc sống hối hả thì luôn khiến chúng ta phải nhanh hơn để theo kịp sự phát triển.
Đó là xu thế của xã hội, là cách mà xã hội hiện đại đang vận hành trong cuộc sống hiện đại.
Thế nhưng mà khi cuộc sống quá tiện nghi và hiện đại thì chúng ta mải mê với công việc.
Thì đã có lúc chúng ta bỏ quên những điều giản dị trong cuộc sống thường ngày.
Vâng, theo dõi trên mạng xã hội thời gian gần đây.
Chúng ta đã được chứng kiến rất nhiều những hành động đẹp, việc tử tế.
Những điều đó có lẽ thì không đến từ những việc mà người ta thường nói là đao to búa lớn.
mà thực tế lại xuất phát từ những việc làm rất nhỏ.
Những việc làm nhân văn đó sẽ mang lại những tác động diệu kỳ.
Để mỗi chúng ta có thể tự mình suy ngẫm, rút ra được cho mình những thông điệp.
và nhân lên những điều tốt đẹp lan tỏa trong cuộc sống.
Nhìn ánh mắt và nụ cười hạnh phúc của con.
Thêm cảm phục những người chiến sĩ đã tiếp thêm động lực cho bé và gia đình.
Chống chọi căn bệnh hiểm nghèo.
Ngoài kia, cuộc sống vẫn còn nhiều điều tốt đẹp lắm mọi người ơi.
Rất nhân văn, mong sẽ có một phép màu, một điều hết sức kỳ diệu đến với cháu.
Cháu bé Trung Quân sẽ khỏi bệnh và sau này trở thành người chiến sĩ phòng cháy chữa cháy.
Thực hiện được ước mơ của mình.
Nhân dân luôn cảm ơn các chiến sĩ phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tự hào về chiến công các chiến sĩ phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Chúc cháu Trung Quân chiến thắng bạo bệnh.
Mong cháu vượt qua thời gian khó khăn này.
Sau này lớn lên làm người giúp ích cho xã hội của chúng ta.
Xúc động và biết ơn.
Đó là những suy nghĩ, cảm nhận chung của đông đảo cư dân mạng.
Khi lắng nghe câu chuyện về một cậu bé với ước mơ trở thành một người chiến sĩ cứu hỏa.
Không may mắn như các bạn cùng trang lứa.
Trung Quân mang trong mình căn bệnh hiểm nghèo.
Và để giúp em có thêm nghị lực chiến thắng bệnh tật.
Hiện thực hóa giấc mơ trở thành người lính cứu hỏa.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an thành phố Hồ Chí Minh lần đầu tiên tổ chức một hoạt động trải nghiệm.
Ngay tại bệnh viện.
Để giúp cậu bé 7 tuổi này có được niềm vui.
Tất cả những khoảnh khắc, mọi khung hình.
Dường như đều chạm đến trái tim của mỗi cư dân mạng.
Những nốt lặng trong cuộc sống.
Cũng có thể chỉ đơn giản xuất phát từ một hành động bình dị.
Vừa qua, trong phiên tòa xét xử.
Liên quan đến vụ việc ba cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ.
Công an quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội, hy sinh khi làm nhiệm vụ.
Một nữ kiểm sát viên Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hà Nội.
Đã bật khóc khi đang đọc nội dung cáo trạng.
Những hình ảnh này sau khi được chia sẻ.
Đã nhận được rất nhiều tương tác từ cư dân mạng.
Bởi có lẽ điều đó chính là cảm xúc.
Là tình cảm chân thật nhất của mỗi người.
Khi những mất mát đau thương.
Của những người chiến sĩ phòng cháy chữa cháy.
Không gì nói hết bằng lời.
Điều đó thật đáng quý.
Khi những người thực thi pháp luật cảm nhận được nỗi đau.
Chúc bà luôn mạnh khỏe.
Giữ được trái tim nhiệt huyết, nhân hậu.
Không khó để hiểu được cảm xúc của nữ kiểm sát viên.
Dù đã một năm trôi qua.
Thế nhưng sự hy sinh của những người lính phòng cháy chữa cháy.
Vẫn sẽ mãi được nhắc đến.
Cảm động, nữ kiểm sát viên Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hà Nội.
Đã xúc động trước sự hy sinh.
Của ba chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và bật khóc.
Tình người xúc động trước sự hy sinh của ba chiến sĩ.
Truy tố chủ cơ sở karaoke này.
Bản án nghiêm minh.
Hành động cụ thể.
Không lý thuyết suông.
Thay đổi cách nghĩ, cách làm.
Trên mạng xã hội.
Những câu chuyện về nghĩa cử cao đẹp.
Đã và đang truyền đi cảm hứng, thông điệp.
Về sự tử tế.
Đó cũng là lời nhắc nhở với chúng ta.
Đừng vô cảm, vô tâm.
Trước mất mát, đau khổ của những người xung quanh.
Để lại sau lưng những bộ.
Bề của cuộc sống.
Mệt nhọc vì công việc.
Nhiều ý kiến cư dân mạng đã chia sẻ rằng.
Suy nghĩ bình dị và hành động tử tế.
Thực sự đáng trân trọng.
Bởi nó xuất phát từ trái tim nồng ấm.
Và tràn ngập yêu thương.
Và câu chuyện của cậu bé Trung Quân.
Là một minh chứng cụ thể như vậy.
Những hạt giống tốt đẹp.
Của sự tử tế.
Cần được nâng niu, trân trọng và lan tỏa.
Việc tốt nên nhân rộng.
Thành phố Hồ Chí Minh rất nhiều.
Việc tuy nhỏ nhưng tình người rất lớn.
Đáng trân trọng.
Tấm lòng thiện lương.
Và sự bình dị đó.
Lại là điều quý giá nhất.
Làm nên giá trị của những con người.
Có tấm lòng cao cả.
Những bông hoa đẹp giữa đời thường.
Máu chảy về tim.
Tìm về những góc thổn thức nhất.
Sau một tuần mệt nhọc vì công việc.
Tôi được xem bài viết này.
Và thêm yêu cuộc sống.
Để truyền cảm hứng cho các nghĩa cử cao đẹp.
Trong cuộc sống.
Người tốt, việc tốt.
Đó thật sự là nguồn năng lượng sống tích cực.
Và chắc chắn rằng.
Vẫn còn đâu đó.
Không ít người vẫn đang thầm lặng.
Làm những việc hữu ích cho cộng đồng.
Những câu chuyện về việc tử tế.
Bạn đã từng được gặp, được thấy.
Hãy cùng chia sẻ trên fanpage.
Truyền hình Công an Nhân dân.
Để cùng lan tỏa những điều tốt đẹp.
Trong cuộc sống.